Để nâng cao nhận thức và ý thức của người dân đối với việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong hai ngày 24 và ngày 25, đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 2 đã phối hợp với huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tổ chức tuyên truyền phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho bà con nhân dân.
Trong 2 ngày hướng dẫn nhân dân thực hiện khai báo y tế, các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên của đơn vị.
Đã phát hơn 2.500 chiếc khẩu trang y tế, 1.200 chai nước dung dịch nước rửa tay sát khuẩn.
Tờ rơi tuyên truyền phòng chống dịch bệnh COVID-19, tổ chức phun thuốc tiêu độc khử trùng nhiều khu vực.
Qua đây thể hiện tinh thần quyết liệt của quân đội trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch với nhân dân.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam.